Cho vay với lãi suất lên đến 180% một năm, hai vợ chồng Dương Văn Hùng và Đinh Thị Phượng cùng trú tại xã Ninh Vân, huyện Hoa Lư vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ đầu năm 2020 đến nay, các đối tượng đã cho 20 người vay trên 2,5 tỷ đồng với lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày, tương đương 108% một năm đến 180% một năm, thu lợi bất chính trên 600 triệu đồng.
Thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Dương Văn Hùng và Đinh Thị Phượng, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu, tang vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra vụ án theo quy định của pháp luật.